Sáng nay 20 tháng 2, Công an thành phố Hà Nội tổ chức ra quân cho toàn bộ lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thủ đô đầu năm 2000.
Tham dự buổi lễ có đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố, trưởng Ban An toàn giao thông thành phố Hà Nội.
Thống kê từ Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho thấy, trong 5 ngày Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra, xử lý 481 trường hợp, phạt hơn 94 triệu đồng.
Giảm cả về người và tiền phạt so với 5 ngày Tết Đinh Dậu 2013.
Tạm giữ 12 mô tô, 54 bộ giấy tờ, tước giấy phép lái xe 7 trường hợp.
Các đối tượng vi phạm chủ yếu là người điều khiển xe mô tô, 437 trường hợp.
Lỗi vi phạm phổ biến là không đội mũ bảo hiểm với 300 trường hợp bị xử phạt.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử phạt 60 trường hợp vượt sai quy định.
Bảy trường hợp dừng đỗ sai quy định, 10 trường hợp chở quá người, 5 trường hợp quá nồng độ cồn.
Tổ công tác 141 Công an Hà Nội đã kiểm tra xử lý 176 trường hợp, tạm giữ 4 phương tiện và 10 bộ giấy tờ.
Bắt giữ một vụ với một đối tượng, tang vật thu giữ gồm một gậy ba khúc, bàn giao cho cơ quan chức năng giải quyết.
Tai nạn giao thông được kiềm chế, giảm số người chết và số người bị thương so với Tết năm 2018.
Cụ thể, từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 2.
Toàn thành phố xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông, làm 6 người chết, một người bị thương.